Từ ngày 2 tháng 9 đến nay, trên địa bàn tỉnh Quảng Trị có mưa to đến rất to, đặc biệt là khu vực miền núi, lượng mưa đo được từ 200 đến 350 mm. Lũ lên nhanh đã gây chia cắt nhiều tuyến giao thông huyết mạch của các huyện vùng núi, làm cô lập nhiều thôn bản.
Tại khu vực cầu tràn Ba Lòng, huyện Đắk Rông, tỉnh Quảng Trị, do mưa lớn, nước lũ lên nhanh và chảy xiết nên từ 9 giờ tối ngày 2 tháng 9, người dân không thể qua lại khu vực này.
Mưa liên hoàn trong vòng khoảng 1 tiếng rưỡi hoặc 2 tiếng đồng hồ là nước nó vào ao, cho nên những người dân ở địa phương ở hai bên sông rất khó bảo vệ quản cái tài sản.
Lúc 2 giờ sáng thì mưa rất to, nước lên rất là nhanh. Hiện tại đến 2 giờ sáng đến lúc này là lên khoảng 4 đến 5 mét nước.
Hiện tại, tuyến đường bộ vào 4 xã Ba Lòng, Hải Phúc, Triệu Nguyên và Mò Ó đã bị chia cắt. Người dân phải sử dụng thuyền, đò ngang để di chuyển.
Tuy nhiên do nước lũ lên nhanh nên việc đi lại của người dân gặp rất nhiều khó khăn và nguy hiểm.
Trước tình hình mưa lũ diễn biến phức tạp, huyện Hướng Hóa đã tiến hành di rời hơn 30 hộ dân ở khu vực vùng lìa và thị trấn Lao Bảo ra khỏi vùng ngập lụt.
Đồng thời, tổ chức lực lượng ứng trực sẵn sàng di rời, cứu hộ người dân tại các khu vực có nguy cơ lũ quét và sạt lở đất.
đồng thời tổ chức lực lượng ứng trực sàng di rời cứu hộ người dân tại các khu vực có nguy cơ lũ quét và sản lở đất
đồng thời tổ chức lực lượng ứng trực sàng di rời cứu hộ người dân tại các khu vực có nguy cơ lũ quét và sản lở đất
Trên các tuyến đường Hồ Chí Minh nhánh Tây và tuyến đường quốc lộ 15D, tuyến đường 588A đã xuất hiện tình trạng sạt lở ta luy dương tại hàng chục vị trí.
Số lượng đất đá bị sạt lở lên đến hàng nghìn mét khối.
Hiện lực lượng chức năng của tỉnh Quảng Trị đang tập trung nhân lực, vật lực để nhanh chóng khắc phục các điểm sạt lở nói trên và nỗ lực thông tuyến trong thời gian sớm nhất.